Bệnh viêm gan bí ẩn đang hoành hành có thể là một trong số những di chứng hậu COVID-19 ở trẻ em.
Đây là thông tin nghiên cứu từ nhóm chuyên gia Đại học Imperial College London cung cấp.
Theo nghiên cứu mới vừa được công bố trên tạp chí The Lancet, các ca viêm gan cấp tính gần đây ở trẻ em.
Có thể là kết quả của tình trạng nhiễm virus gốc corona, sau đó tiếp tục nhiễm adenovirus.
Tình trạng này tạo ra ổ chứa virus trong đường ruột của trẻ.
Hầu hết các bệnh nhi xuất hiện triệu chứng bất ổn đường tiêu hóa, sau đó bị vàng da và trong một số trường hợp suy gan cấp tính.
Tuy nhiên, xét nghiệm không phát hiện ra những loại virus gây viêm gan phổ biến là A, B, C, D và E.
Có một số trường hợp thì cũng có tiền sử là có bị SARS-CoV-2 và một số trường hợp thì nó đồng nhiễm cả adenovirus cộng với SARS-CoV-2, để nói đến là nó liên quan đến adenovirus và SARS-CoV-2.
Thì chưa đủ bằng chứng mà chúng ta cần phải theo dõi thêm.
Cái vai trò của nó là do liên quan đến SARS-CoV-2 và hậu Covid thì chúng ta cũng cần phải có thời gian nghiên cứu.
Chứ chúng ta chưa thể nào mà có thể khẳng định được.
Và cái điều này thì cả Tổ chức Y tế Thế giới và CDC, tức là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Atlanta của Mỹ cũng đang khẳng định như thế.
Chúng ta chưa thể nào khẳng định được.
Đấy là do adenovirus hoặc là SARS CoV-2 mà người ta chỉ có thể dùng cái từ là có liên quan đến.
Thôi chứ còn chúng ta chưa khẳng định.
Giới chuyên môn nhận định các ca viêm gan cấp tính gần đây ở trẻ em có thể là hậu quả của nhiễm COVID-19.
Tiếp theo là nhiễm virus adeno sau khi xuất hiện một ổ chứa virus trong đường ruột.
Sau khi một người mắc COVID-19, ổ chứa virus SARS-CoV-2 có thể dẫn đến việc kích hoạt tế bào miễn dịch quá mức.
Gây ra hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em, gọi tắt là MIS-C.
Nếu có ổ virus như vậy và sau đó trẻ bị nhiễm virus adeno sẽ dẫn đến các bất thường miễn dịch.
Như viêm gan nặng cấp tính.
Hai loại virus này cộng hưởng và kích hoạt tế bào miễn dịch lặp đi lặp lại.
Nói cách khác, ổ chứa virus làm nhiễu tín hiệu phản ứng của hệ miễn dịch.
Tạo thành các siêu kháng nguyên lặp lại và gây ra tình trạng phản ứng quá mức trong cơ thể.
Văn phòng Tổ chức Y tế Thế giới WHO châu Âu cũng thông tin 70% số ca viêm gan bí ẩn trong khu vực từng nhiễm COVID-19.
Theo Isabella Eccel, đồng giám đốc Trung tâm các bệnh do virus mới tại Bệnh viện Đại học Geneva, Thụy Sĩ.
Bà cho biết.
Không thể loại trừ khả năng bệnh viêm gan cấp tính ở trẻ em sau khi nhiễm COVID-19.
Sự tồn tại của virus SARS-CoV-2 trong đường tiêu hóa của trẻ sẽ giải phóng liên tục các protein virus trong tế bào biểu mô ruột.
Điều đó kích hoạt tế bào miễn dịch bất thường, đã được xác định là cơ chế gây ra MIS-C, làm dấy lên mối lo ngại rộng rãi kể từ tháng 4 năm 2020.
Bệnh nhân mắc hội chứng này bị viêm ở nhiều cơ quan, bao gồm tim, phổi, thận, não, da, mắt.
Dạ dày và gan.